Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết dân tộc tại thôn Phật Tích, xã Phật Tích, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo Trung ương và tỉnh Bắc Ninh.
Đã thành nền nếp vào dịp kỷ niệm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam hàng năm.
Bà con nhân dân thôn Phật Tích lại tổ chức ngày hội đại đoàn kết với bầu không khí hồ hởi vui tươi của đời sống ấm no hạnh phúc và thanh bình.
Hoạt động này không chỉ thiết thực sáng tạo mà đã thật sự góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của mỗi người, mỗi nhà và khu dân cư.
Thể hiện tình đoàn kết gắn bó, đùm bọc thương yêu nhau, cùng hiến công hiến kế xây dựng nông thôn mới.
Củng cố tăng cường mối liên hệ chặt chẽ giữa Đảng, chính quyền và nhân dân.
Chủ trương tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã được duy trì từ hơn 13 năm nay và thật sự là một diễn đàn dân chủ, là ngày hội đúng nghĩa của mỗi khu dân cư.